Tại huyện Hải Lăng có 9 nhà bị tốc mái, một người bị thương trong quá trình chẳng chống nhà cửa.
Gió mạnh đã khiến cho nhiều vị trí cột điện trên địa bàn huyện bị gãy đổ hoặc cây cối va quệt vào đường dây.
Hiện có gần 19.100 hộ dân, đơn vị trên địa bàn bị mất điện.
Ngành điện lực đang huy động tối đa lực lượng để khắc phục, sửa chữa các điểm hư hỏng, nỗ lực cấp điện trở lại cho người dân. Chúng tôi cũng có 6 xích tiết, nhưng mà trong đó 5 xích tiết đã bị ảnh hưởng, đã bị cắt ra khỏi lưới và hiện.
Chúng tôi cũng đang tập trung nhân lực là khôi phục và đặc biệt là công ty đã hỗ trợ và đội xung kích cùng xe máy vào là cùng với điện lực.
Làm thế nào chúng tôi cố gắng khắc phục trong chiều tối hôm nay là để đóng điện lại của bà con.
Tại các khu vực miền núi, mưa lớn cũng đã khiến một số nơi bị ngập cục bộ.
Đã có một người bị nước lũ cuốn trôi tại khu vực cầu tràn thôn Apu, xã Tà Rột, Đắc Crong.
Lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương đã triển khai 3 tổ.
Với 18 người chốt chặn, ngăn không cho người dân và phương tiện qua lại các điểm ngập cục bộ để bảo đảm an toàn về người và tài sản.